Mưa lớn cùng nước lũ dâng cao đã gây ngập sâu nhiều địa phương vùng rốn lũ và chia cắt các xã vùng trũng.
Lãnh đạo tỉnh đang tập trung chỉ đạo các ngành chức năng và địa phương triển khai tích cực các biện pháp bảo đảm an toàn tính mạng, tài sản của nhân dân.
Tại huyện Nghĩa Hành, 12 trên 12 xã thị trấn của huyện đều bị ngập lũ, trong đó 6 xã bị chia cắt hoàn toàn.
Nhiều tuyến đường, khu dân cư dọc sông Phước Giang bị ngập chìm sâu trong nước từ 0,5 đến 1 mét.
Nặng nhất là các xã Hành Dũng, Hành Tín Đông và Hành Tín Tây.
Tính đến chiều ngày 5 tháng 11, mưa lũ gây ngập chia cắt các vùng rốn lũ huyện Bình Sơn, Nghĩa Hành, Tư Nghĩa và Mộ Đức của tỉnh.
Tỉnh Quảng Ngãi đã di rời hơn 2.500 hộ dân vùng lũ đến nơi an toàn. Chính quyền địa phương.
tỉnh quả là một trong những vùng rốn lũ gây ngập

chính quyền địa phương bố trí lực lượng chốt chảy xiết không cho người dân qua lại
chính quyền địa phương bố trí lực lượng chốt chặn các điểm tuyến đường ngập sâu nước chảy xiết không cho người dân qua lại
tỉnh quả là một trong những vùng rốn lũ gây ngập